Quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc 4 người tử vong bất thường sau bữa cơm tại Hưng Yên.
Đồng thời, sau vài ngày lo ma chay cho gia đình mình, anh con rể mặc dù không ăn cơm cũng đột ngột ra đi.
Mới đây, trên một bài viết của báo Tiền Phong cho rằng có rất nhiều tình tiết trong vụ việc chưa thể lý giải.
Cụ thể vào sáng 21 tháng 1, báo Tiền Phong có bài viết.
Nhiều tình tiết chưa thể lý giải vụ bốn người ở Hưng Yên tử vong sau bữa cơm.
Trong đó có đoạn, lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Đơn vị vẫn đang tích cực phối hợp với Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự.
Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an điều tra làm rõ nguyên nhân vụ bốn người trong một gia đình.
Tại xã Hùng An, huyện Kim Động tử vong bất thường sau bữa cơm trưa.
Cụ thể, theo dẫn giải về toàn bộ vụ án, vào trưa ngày 26.
Tháng 12 năm 2021, gia đình ông Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi, trú tại thôn Lai Hạ.
Xã Hùng An, huyện Kim Động tổ chức ăn cơm trưa cùng con cháu.
Bữa cơm có 9 người, bao gồm vợ chồng ông Sản, Nguyễn Thị Tươi, sinh năm 1992.
Nguyễn Thị Tình sinh năm 1996, Phạm Văn Vương sinh năm 1992.
Nguyễn Hoàng Nam sinh năm 2013, Nguyễn Thanh Trúc sinh năm 2000.
Phạm Thị An Bình, sinh năm 2017 và Phạm Gia.
Sinh năm 2019. Sau bữa cơm, cả hai con gái là chị Tươi và chị Tình cùng hai cháu ngoại của ông Sản.
Là Nam và Bình có triệu chứng nôn ói co giật nên gia đình đã đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên, cháu Nam và cháu Bình tử vong.
Liên tiếp vài ngày sau, chị Tươi và chị Tình cũng không qua khỏi.
Đáng chú ý, anh Nguyễn Văn Dũng, chồng chị Tươi, không tham gia bữa cơm trên cùng với gia đình.
nhưng cũng nhập viện vì bị ngất, hôn mê và tử vong.
vào ngày mười năm tháng một năm hai nghìn hai mươi
Theo báo này dẫn nguồn tin của đại diện lãnh đạo phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên cũng cho biết.
Đơn vị đã phối hợp với Viện Khoa học Kỹ thuật Hình sự, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra vụ việc.
Đến nay nhiều mẫu xét nghiệm vẫn chưa có kết quả.
Các đơn vị nghiệp vụ đang tiếp tục làm rõ một số tình tiết như chín người cùng ăn cơm.
Nhưng có người bị nôn ói, có người không, hoặc một trường hợp không tham gia bữa cơm cũng bị ngất, hôn mê, sau đó tử vong.
Ngoài ra, trưởng thôn Lai Hạ, xã Hùng An, huyện Kim Động cho biết, vợ chồng ông Sản làm nghề nông, sống hòa thuận với bà con lối xóm.
Chưa từng mâu thuẫn xích mích với ai.
Hai con gái ông Sản đều đã lập gia đình và mỗi gia đình có hai cháu nhỏ.
Đến nay, cả người thân và bà con lối xóm đều chưa rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc đáng tiếc.
Trong đó có rất nhiều tình tiết vẫn chưa thể lý giải.
Ngoài ra, trước đó trả lời báo chí, Đại tá Nguyễn Thanh Trường, Giám đốc Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Chúng tôi đã lấy mẫu giám định của các nạn nhân gửi về Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an.
Nhưng đến nay vẫn chưa có kết quả.
Nguyên nhân dẫn tới cái chết của các nạn nhân bây giờ hoàn toàn phải dựa vào khoa học.
Ông Trường cho biết, hiện Công an tỉnh Hưng Yên vẫn đang phối hợp với cơ quan chuyên môn của Bộ Công an.
Và một số cơ quan khác để làm rõ nguyên nhân vụ 5 người tử vong bất thường tại huyện Kim Động.
Đại tá Trường nói, vụ việc có nhiều vấn đề khi cả nhà ăn cùng nhau nhưng có người bị, có người không sao.
Chưa thể nhận định điều gì cho đến khi có kết quả giám định.
Trước đó trả lời báo chí về sự đau lòng trên, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh.
Viện Công nghệ Sinh học và Thực phẩm Đại học Bách khoa Hà Nội nhận định.
Đây là sự việc rất phức tạp và chứa nhiều uẩn khúc.
Theo Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh, nếu là ngộ độc thông thường.
Thì sẽ không có chuyện chín người ăn cùng mâm, cùng bữa, cùng chỗ.
Mà 4 người tử vong còn 5 người khác lại bình an vô sự.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh phân tích.
Ở đây chúng ta phải đặt ra giả thuyết, thứ nhất đó là ngộ độc thức ăn.
Thông thường, ngộ độc thức ăn xảy ra khi thức ăn bị ôi thiêu, hư hỏng.
Tuy nhiên, theo chia sẻ của gia đình thì họ mới đi chợ mua thức ăn nóng.
Bên cạnh đó, nếu thức ăn hư hỏng nấm mốc, dư lượng thuốc trừ sâu.
Thì sẽ có triệu chứng ngộ độc như choáng váng, ói mửa.
Thường có thể cứu được chứ không thể tử vong ngay.
Giả thuyết thứ hai có bàn tay của kẻ khác đầu độc.
Tuy nhiên, chính mẹ của nạn nhân nói không có người lạ.
Chỉ có ông bà, hai con gái, một người con rể và các cháu.
Cũng theo người mẹ, mối quan hệ giữa những người trong gia đình không có gì bất ổn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thịnh nêu quan điểm.
Theo tôi, tất cả những giả thuyết ngộ độc thực phẩm đều không có lý.
Không xảy ra trường hợp chết nhiều người như vậy được.
Mọi việc có thể xảy ra, chúng ta cần chờ đợi kết luận từ phía công an.
Nếu trong trường hợp bị độc do người khác sát hại.
Thì người gây án phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Thưa quý vị, vụ việc 4 người tử vong sau bữa cơm trưa.
Tại nhà ông Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi.
Trú tại thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Một người khác dù không đến ăn cũng mới tử vong.
Đang gây xôn xao dư luận địa phương.
Liên quan đến vụ việc này, Công an tỉnh Hưng Yên.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ vẫn đang tích cực điều tra nguyên nhân.
Sau sự ra đi bất ngờ của các thành viên.
Hiện tại gia đình nhỏ của con gái ông Sản.
Chỉ còn lại người con út mới 2 tuổi.
Sáng ngày 18 tháng 1, ông Nguyễn Văn Tươi.
Tuổi, trú tại xã Đồng Thanh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên cho biết.
Gia đình vừa lo xong hậu sự cho anh Nguyễn Văn Dũng.
Anh Dũng là chồng của chị Nguyễn Thị Tươi.
Trưa ngày 26 tháng 12 năm 2022.
Không đến nhà vợ ăn cơm trưa.
Nhưng tử vong sau gần 20 ngày hôn mê sâu.
Ông Tươi cho hay, anh Dũng và chị Tươi đều là công nhân.
Sinh được hai người con, gồm bé trai NVHN 8 tuổi.
Và bé gái NTT 2 tuổi.
Cuộc sống vợ chồng không xích mích hay cãi cọ gì.
Gia đình ông đau đớn tột cùng khi vừa lo ma chay cho cháu nội.
Rồi đến con dâu và con trai.
Cô con gái út 2 tuổi của anh Dũng, chị Tươi.
Hiện được bên nhà nội nuôi dưỡng và chăm sóc.
Theo ông, đến hiện tại, gia đình vẫn chưa thể biết nguyên nhân.
Bốn người trong đó có con dâu và con trai ông tử vong bất thường sau bữa cơm trưa.
Kể từ hôm xảy ra sự việc đến nay, tôi thương nhất là con bé út của vợ chồng nó.
Cháu mới 2 tuổi nhưng đã phải chịu cảnh mất mẹ, mất bố và mất anh.
Ông Tươi kể bé T thường chỉ vào di ảnh của anh trai.
Rồi gọi tên khiến cả nhà rất thương xót.
Mỗi chiều bé đều hỏi bố mẹ đâu, anh trai đâu.
Những câu hỏi hồn nhiên.
Nhưng không ai có thể trả lời, càng thêm xót xa.
Ông Tư nói thời gian qua, một số người biết hoàn cảnh của gia đình.
Đã đến ủng hộ sữa, bỉm cho bé gái.
Cháu vừa mới cai sữa mẹ được vài hôm thì gia đình xảy ra chuyện đau lòng.
Vợ chồng tôi chỉ làm nông, giờ chỉ biết chung tay nuôi cháu khôn lớn.
Để cháu nó đỡ khổ, chứ biết làm sao được.
Ông Tươi nghẹn ngào.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên.
Sáng cùng ngày cho biết.
Vợ chồng anh Dũng, chị Tươi thuộc hộ làm nông trong xã.
Cùng lúc mất bố, mẹ và anh trai, bé gái 2 tuổi rất thương tâm và khó khăn.
Hiện tại xã Ngọc Thanh đang làm thủ tục đưa bé gái vào diện được hưởng trợ cấp.
Nhưng đang gặp khó khăn vì chưa thể khai tử cho người thân của cháu.
Vẫn phải chờ cơ quan chức năng xác định nguyên nhân tử vong.
Trước đó vào trưa ngày 26 tháng 12 năm 2021.
Tại gia đình ông Nguyễn Tiến Sản, 50 tuổi, trú tại thôn Lai Hạ Trung, xã Hùng An.
Huyện Kim Động tổ chức ăn cơm trưa với gia đình hai con gái.
Bữa cơm có 9 người, gồm vợ chồng ông Sẵn, chị Nguyễn Thị Tươi và hai con.
Cùng trú ở thôn Duyên Yên, xã Ngọc Thanh, huyện Kim Động.
Vợ chồng chị Nguyễn Thị Tình và hai con cùng trú ở thôn Vĩnh Đồng, xã Đồng Thanh, huyện Kim Động.
Chiều cùng ngày, bốn nạn nhân gồm hai mẹ con chị Tươi và hai mẹ con chị Tình.
Có triệu chứng nôn ói, co giật, được gia đình đưa đi bệnh viện điều trị.
Đến tối hai cháu nhỏ tử vong.
Chị Tươi tử vong trong chiều ngày 28 tháng 12 và đến 13 h ngày 29 tháng 12, chị Tình tử vong.
Riêng chồng chị Tình sau khi xét nghiệm không có dấu hiệu ngộ độc, sức khỏe bình thường.
Ngày 29 tháng 12, Bộ Công an phối hợp với Bộ Y tế và Công an tỉnh Hưng Yên vào cuộc điều tra vụ việc.
Anh Nguyễn Văn Dũng, ngày 28 tháng 12, sau khi lo xong hậu sự cho con.
Rồi lên Hà Nội đưa thi thể vợ về nhà.
Anh cũng bị ngất, hôn mê sâu, được cấp cứu ở Hà Nội.
Sau gần 20 ngày hôn mê sâu, tối ngày 15 tháng 1, anh Dũng cũng không qua khỏi.
Thi thể anh được đưa về trung tâm y tế huyện Kim Động để tiến hành các thủ tục pháp lý.
Người nhà cho biết bữa cơm bình thường chỉ có các món như thịt lợn, chả lợn, đậu phụ, rau cần và trứng.
Không có gì bất thường và trong lúc nấu ăn cũng không có ai đến chơi, vào bếp.
Người thân khẳng định những thông tin đồn thổi trên mạng xã hội.
Cho rằng gia đình ăn lẩu ếch hay lẩu nấm dẫn đến ngộ độc là hoàn toàn sai sự thật.
Hiện tại nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục xác minh làm rõ.